Sau 10 năm đàm phán, đến tháng 2 năm 2019, Hàng không Việt Nam đã nhận chứng chỉ phê chuẩn.
Năng lực giám sát an toàn hàng không mức 1. Điều này mang tới cơ hội triển khai đường bay thẳng.
Giữa hai nước Việt Nam và Hoa Kỳ, đồng thời hỗ trợ hành khách rút ngắn thời gian trong các chuyến bay.
Hiện nay, Hoa Kỳ đang là đối tác thương mại quan trọng và là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam Hoa Kỳ lên tới 60 tỷ đô la, tăng gần gấp 3 lần trong gần 8 năm qua.
Đồng thời lượng khách du lịch giữa hai nước đang có xu hướng gia tăng ngày càng cao.
Lượng khách Hoa Kỳ chiếm 6% tổng số khách du lịch quốc tế đến Việt Nam, đạt 687,2 nghìn lượt người.
Mỗi năm có hàng nghìn chuyến bay từ Việt Nam tới Hoa Kỳ phải quá cảnh qua Trung Quốc hoặc Nhật Bản.
Rõ ràng Cục Hàng không Việt Nam với tư cách là nhà chức trách hàng không thì phải tạo điều kiện thuận lợi.
Hỗ trợ, hướng dẫn và kiểm tra, giám sát, đôn đốc để cho các hãng của chúng ta đạt được các yêu cầu.
Để khai thác đến Hoa Kỳ.
Việc cơ quan quản lý hàng không liên bang.
Hoa Kỳ cấp chứng chỉ phê chuẩn năng lực giám sát an toàn hàng không mức 1 cho Việt Nam.
Sẽ cho phép mở các chuyến bay thẳng trực tiếp giữa hai nước.
Điều này sẽ tạo thêm nhiều lực đẩy tích cực cho hoạt động du lịch, thương mại Việt Nam Hoa Kỳ nói chung.
Và ngành hàng không Việt Nam nói riêng.